Chính phủ Anh vừa công bố các kế hoạch giao thêm cho cơ quan giám sát báo chí chức năng mới là cơ quan giám sát các thông tin đăng tải trên mạng.
Theo đó, cơ quan này có thẩm quyền xử lý ngay lập tức các nội dung độc hại đăng trên các mạng xã hội.
Các công ty mạng xã hội như Facebook, Instagram sẽ phải chịu sự kiểm tra giám sát chặt chẽ hơn nữa từ Ofcom.
Hiện nay Ofcom là cơ quan giám sát nội dung đăng tải của các tổ chức báo chí phát thanh và truyền hình Anh như BBC.
Với quyền hạn mới này, Ofcom sẽ có thể truy vấn và quy trách nhiệm đối với các công ty công nghệ và mạng xã hội nếu như những công ty này không bảo vệ đầy đủ người sử dụng trước các thông tin độc hại liên quan đến khủng bố và lạm dụng trẻ em.
Trên các nền tảng tương tác như các mục bình luận, diễn đàn hay chia sẻ các nội dung video như Snapchat, Facebook, Twitter hay Instagram, cần bảo đảm nhanh chóng gỡ những nội dung bất hợp pháp và phải tiến hành các biện pháp nhằm giảm bớt khả năng nội dung độc hại được xuất hiện trên mạng.